Tại Hải Phòng ngày 2 tháng 1 vừa qua, số ca mắc mới được công bố tăng vọt lên tới hơn 1.800 ca.
Trước thông tin về số ca nhiễm mới trong ngày trên địa bàn tăng chóng mặt.
Thành phố Hải Phòng khẳng định đã có sự nhầm lẫn về số liệu.
Con số nhiễm trong ngày thực tế chỉ ở mức hơn 500 ca.
Theo ngành y tế Hải Phòng, tính từ 18 h ngày 1 tháng 1 đến 18 h ngày 2 tháng 1.
Số ca nhiễm mới trên địa bàn là 548 ca, chứ không phải 1.804 ca như trong thông báo của Bộ Y tế đã phát đi chiều cùng ngày.
Ca mắc mới được ghi nhận tại 14 trên 15 quận huyện trong đó.
Trường hợp F1, 60 trường hợp sàng lọc tại công ty thuộc các khu công nghiệp Tràng Duệ, An Dương của huyện An Dương.
Trường hợp tự đi làm xét nghiệm, 3 ca bệnh nghi ngờ, 3 trường hợp test nhanh dương tính được làm khẳng định lại bằng PCR.
Lý giải về sự nhầm lẫn khiến.
Số ca mới trong ngày tăng vọt, một thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố cho biết.
Hiện nay có tình trạng các lab xét nghiệm báo cáo danh sách bệnh nhân dương tính về Bộ Y tế các khung giờ khác nhau và để dồn số liệu.
Do vậy, tình trạng số liệu trên bản tin quốc gia không khớp với số liệu ca nhiễm thực của thành phố.
Đặc biệt, tình trạng để dồn như hôm nay khiến số ca nhiễm trong bản tin quốc gia báo lên 1.804 ca.
Cũng theo vị lãnh đạo này, đây không phải là lần đầu xảy ra nhầm lẫn.
Mà trước đó theo bản tin của Bộ, số ca nhiễm ở Hải Phòng ngày 1 tháng 1 là 116 ca, nhưng thực tế là gần 500 ca.
Theo thành phố Hải Phòng, trước tình hình trên, để thống nhất về số liệu báo cáo và kịp thời, thành phố chỉ đạo như sau.
Giao CDC Hải Phòng thực hiện khai báo lấy mã số bệnh nhân trên hệ thống lấy mã số ca bệnh quốc gia.
Các labo xét nghiệm khẳng định Việt Tiệp, Đa khoa Quốc tế Vinmec, Đại học Y Dược, CDC gửi danh sách các trường hợp dương tính bằng phương pháp PCR.
Các đơn vị y tế trên địa bàn gửi danh sách các trường hợp dương tính bằng test nhanh trong ngày về CDC trước 12 giờ hàng ngày để CDC tổng hợp khai báo lấy mã số bệnh nhân.
Thành phố yêu cầu CDC, các lab và các đơn vị cá nhân liên quan thực hiện ngay sau khi có chỉ đạo này.